Lập cho đến nay. Nhớ lại thời gian đầu tham gia công tác 141, anh và đồng đội đã xử lý, ngăn chặn kịp thời rất nhiều vụ việc, đặc biệt là những vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Chia sẻ về một vụ việc đáng nhớ, anh cho biết.
Những cái căn bệnh xã hội. Nhưng mà cùng với sự nhanh nhẹn và kiên quyết và mưu trí thì chúng tôi cũng đã bóc tách hai đối tượng để lấy những cái lời khai cơ bản, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ về tâm lý cũng như là về những cái cưỡng chế để kiểm tra phát hiện cái ví của người phụ nữ ngồi sau là bên trong là có rất nhiều ma túy đá.
khi được hỏi về ý nghĩa sự ra đời của lực lượng một trăm bốn mươi một đại úy cường cho rằng chủ trương thành lập mô hình tổ công tác đặc nhiệm đặc biệt này của công an tp hà nội là một công tác đặc biệt này
Tổ công tác đặc nhiệm đặc biệt này của Công an thành phố Hà Nội là một sự cần thiết và kịp thời.
Bởi bao nhiêu vụ việc được xử lý, bao nhiêu vũ khí và ma túy bị thu giữ, cũng có nghĩa là bấy nhiêu vụ án mạng có thể được ngăn chặn từ trong trứng nước.
Và quan trọng hơn nữa là đến nay 141 đã tạo được uy tín lớn, trở thành niềm tự hào cho người dân.
Tôi cũng đã từng nghe các người lái xe, tài xế có kể rất thật là từ khi có lực lượng.
141 người ta đi làm buổi tối người ta rất là yên tâm, người ta không còn sợ những cái vụ chở khách rồi đi thanh toán lẫn nhau những cái dao kiếm.
Có một anh cũng nói rất thật là khi anh chở một cái tốp mà đem theo đao kiếm lên xe mà anh tài xế taxi đấy, anh cũng không dám mà đuổi khách xuống.
Và anh đã lao thẳng đến chốt 141 và đã được lực lượng chúng tôi là hỗ trợ và ngăn chặn kịp thời những cái vụ việc như vậy.
Cùng với sự phát triển của xã.
Những vụ việc mà các chiến sĩ của 141 phải xử lý hàng ngày, hàng giờ cũng thay đổi.
Hành vi, thủ đoạn phạm tội với mức độ ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.
Thực tế, đã có nhiều chiến sĩ 141 bị trọng thương khi xử lý đối tượng có hành vi chống đối, sẵn sàng tấn công hoặc chống trả quyết liệt lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, vì bình yên trên mỗi tuyến phố, các anh đều phải cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thường xuyên chúng tôi không có mặt ở nhà.
Những ngày lễ Tết, càng ngày lễ ngày Tết thì chúng tôi lại càng phải trực.
Vì đó là thời gian người dân được nghỉ.
Và người dân sử dụng những cái khoảng thời gian được nghỉ để vui chơi, đi lại trên đường.
Thì mật độ phương tiện và người tham gia giao thông rất là đông.
Tình hình trật tự xã hội thì lúc đó thì yêu cầu rất cao ở lực lượng 141 cùng với lực lượng công an khác.
Chúng tôi thì có một cái tâm niệm là chỉ muốn là hoàn thành nhiệm vụ một cách xuất sắc.
Và những cái bắt tay động viên của người dân, đấy chính là những nguồn động viên to lớn đối với chúng tôi.
Qua câu chuyện mà Đại úy Cường chia sẻ, chúng tôi hiểu thêm về công việc của các anh.
Cũng như những đóng góp của những người lính đặc nhiệm 141 trên mỗi tuyến đường của thủ đô.
Có khó khăn, có nguy hiểm, có vinh quang và có cả trách nhiệm.